Nhằm đáp trả các lệnh trừng phạt từ phương Tây, chính phủ Nga mới đây đã công bố sắc lệnh áp đặt các lệnh trừng phạt đối với hơn 30 công ty năng lượng của Liên minh châu Âu EU, Mỹ và Singapore.
Trong danh sách của chính phủ Nga có 31 doanh nghiệp, trong đó có Europol Gas, Ba Lan, Gazprom Germany và 29 công ty con của Gazprom Germany.
Tại Thụy Sĩ, Hungary, Anh, Pháp, Bulgaria và vùng Benelux gồm Bỉ, Hà Lan và Luxembourg, Mỹ, Romania và Singapore.
EuRoPol Gas là chủ sở hữu tuyến đường ống dẫn khí đốt Yamal châu Âu tại Ba Lan.
Các biện pháp trừng phạt bao gồm lệnh cấm giao dịch và cấm tàu của các doanh nghiệp này vào các cảng của Nga.
Thời gian qua, phương Tây đã liên tiếp áp đặt các biện pháp trừng phạt Nga, từ việc đóng băng tài sản cho đến lệnh cấm xuất khẩu các sản phẩm chiến lược.
Như chất bán dẫn.
Và các biện pháp trừng phạt tài chính.